Vừa qua, sau khi các chốt kiểm soát dịch được gỡ bỏ, hàng trăm người dân tự đi xe máy về các tỉnh miền Trung tránh dịch.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng đã yêu cầu quay trở lại.
Tối mùng 1 tháng 10, hàng trăm người dân về quê tự phát bằng xe máy bị lực lượng chức năng chặn lại ở ngã ba Tân Vạn, thành phố Thủ Đức.
Cách địa phận tỉnh Đồng Nai khoảng 1 km.
Nhiều người cho biết họ đã đứng chờ dưới cơn mưa suốt nhiều giờ nhưng vẫn chưa được cho qua chốt.
Họ là các lao động tự do, công nhân bị thất nghiệp nhiều tháng nay mong muốn được trở về quê.
Những người này chủ yếu đến từ Bình Thuận, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Thừa Thiên Huế.
Lực lượng chức năng tuyên truyền vận động người dân quay về nơi cư trú, nhưng một số vẫn cố bám trụ, chờ được thông qua để về nhà.
Họ cho biết đã trả phòng trọ và không còn tiền đóng.
Cuộc sống mưu sinh mùa dịch quá khó khăn khiến họ khó có thể bám trụ và chỉ mong được sớm trở về quê.
Đến 22 giờ 30, lực lượng chức năng kiên quyết bắt buộc người dân phải quay đầu xe, khiến họ không giấu được nỗi thất vọng.
Nhiều người quay xe ra về nhưng chưa biết.
Phải đi đâu khi phòng trọ đã trả lại.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin trưa nay của chúng tôi.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng, trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.